Chiều ngày 9 tháng 10, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Hà Nam tổ chức hội nghị đối thoại giải pháp phát triển doanh nghiệp nữ và phụ nữ khởi nghiệp năm 2000.
Tại buổi đối thoại, các hội viên phụ nữ, chủ doanh nghiệp nữ đã đưa ra các câu hỏi, thắc mắc, tập trung vào các nội dung phát triển doanh nghiệp.
Ý kiến của các chị em phụ nữ đã được đại diện lãnh đạo các sở ban ngành liên quan trả lời và tư vấn trực tiếp tại buổi đối thoại.
Qua đó giúp chị em hội viên phụ nữ, các nữ doanh nhân có thêm kiến thức về sản xuất kinh doanh, tạo động lực cho phụ nữ có ý tưởng kinh doanh mạnh dạn khởi nghiệp.
Đồng thời giúp các nữ kinh doanh hộ cá thể, nữ doanh nghiệp nắm bắt các chính sách, pháp luật của nhà nước, định hướng phát triển kinh tế xã hội của tỉnh để sản xuất, kinh doanh có hiệu quả hơn.